Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh. Nhân tưởng niệm lần thứ
Ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu. Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 giờ thứ Tư ngày 29 tháng 8 năm 2018 từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Chủ đề của diễn đàn năm nay là Human or Robot, một xu hướng phát triển công nghệ đang rất được các doanh nghiệp quan tâm.
quy tụ trên ba mươi năm diễn đàn
Làm diễn giả hàng đầu về tiếp thị trong nước và ngoài nước, diễn đàn năm nay được đánh giá là đã bắt kịp xu hướng của phát triển công nghệ.
Cho thấy sự chủ động tiếp nhận những thay đổi của doanh nghiệp nói chung, đặc biệt là của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, thương mại điện tử.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã trao đổi để làm rõ ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong tiếp thị trực tuyến, khai thác hiệu quả từ chatbot.
Các doanh nghiệp đã sử dụng, ứng dụng rất nhiều trí tuệ nhân tạo.
Vấn đề cần quan tâm đó là làm thế nào để kết hợp tốt nhất con người và máy để đạt hiệu quả cao nhất trong tiếp thị trực tuyến.
Đồng thời, các doanh nghiệp có cơ hội tìm hiểu thông tin về những xu hướng tiếp thị trực tuyến trên thế giới, sự thay đổi trải nghiệm của người tiêu dùng hiện đại.
Diễn đàn cũng mở ra cơ hội hợp tác, mở rộng thị phần, thị trường cho các doanh nghiệp Việt tại thị trường trong nước và quốc tế.
Cuộc sống tiện ích, an toàn hơn, đây là chủ đề triển lãm quốc tế về an ninh, an toàn.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an phối hợp với các ban ngành tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8.
Trước nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra liên tiếp gần đây gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh, dễ hiểu vì sao nhiều tổ chức, cá nhân dành thời gian tham khảo các nhóm giải pháp công nghệ phòng cháy chữa cháy tiên tiến được giới thiệu tại triển lãm lần này.
Lần đầu tiên, Việt Nam sản xuất được các công nghệ phòng cháy chữa cháy hiện đại là sản phẩm báo cháy tự động thông minh hay xe chữa cháy mini, cơ động, phù hợp cho các đô thị lớn.

Đã thảo luận chi tiết các vấn đề về công tác phòng chống cháy nổ, những bất cập trong việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong kiến trúc xây dựng, về hiệu quả mối quan hệ giữa luật xây dựng và luật phòng cháy chữa cháy trong luật phòng hỏa của Nhật Bản.
Việt Nam là một trong số các quốc gia có mật độ xây dựng nhà cao tầng tại đô thị cao trong khu vực Đông Nam Á và rất nhiều nhà cao tầng chưa có sự chú trọng vào công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu nạn thoát hiểm.
Đối với các tòa nhà cao tầng, càng lên cao, việc chữa cháy cứu nạn cứu hộ càng khó khăn. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta cần phải nghĩ đến là phân khu các thang chống cháy, các khoang chống cháy, làm thu nhỏ các diện tích cháy. Lúc đó, việc cứu hỏa sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an, chỉ tính riêng quý 1 và quý 2 năm 2018, cả nước đã xảy ra tổng cộng 1.453 vụ cháy nổ.
Khiến 54 người thiệt mạng và 141 người bị thương. Trong đó, tính riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 411 vụ cháy, làm 4 người chết, 9 người bị thương, thiệt hại ước tính trên 263 tỷ đồng.
Cái vấn đề về an toàn, về phòng cháy chưa được quan tâm và chưa được quản lý tốt, và những người sử dụng ở trong các cái tòa nhà chung cư cũng như các khu ở chưa.
Có những cái ý thức trong cái việc ngăn ngừa phòng cháy. Các cái thiết kế hiện nay cũng đã cho thấy là cũng có một số thiết kế chưa đảm bảo về cái nguyên tắc phòng cháy và thoát hiểm.
Và các cái trang thiết bị cũng chưa có những cái việc kiểm tra định kỳ, cho nên là khi xảy ra sự cố thì rất nhiều các thiết bị là không làm việc.
Là một quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong việc tập huấn kỹ năng phòng chống cháy nổ cho người dân.
Quy chuẩn thiết kế phòng cháy chữa cháy hiện đại.
Những bài học từ các chuyên gia đầu ngành về xây dựng luật phòng cháy chữa cháy của Nhật Bản sẽ là kinh nghiệm quý cho Việt Nam trong công tác phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm cứu nạn.
Khoảng nửa tháng qua, triều cường lên nhanh, lượng mưa lớn kéo dài kết hợp với lũ về sớm đã làm cho nhiều cánh đồng hoa màu của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp bị ngập sâu trong nước lũ, gây nhiều thiệt hại cho bà con nông dân.
Tại cánh đồng ấp An Quới, xã Mỹ An Hưng Bê, huyện Lấp Vò, vụ khoai môn đông xuân năm 2018 rất giá, thương lái thu mua cầm chừng, nông dân nơi đây thua lỗ thê thảm.
Nhằm cố gỡ gạc lại vụ hè thu nên người dân đã tập trung trồng lại.
Nhưng năm nay lũ về sớm, lên nhanh đột ngột, cả cánh đồng lúa khoai hoa màu đã trở thành biển nước.
Nhiều ruộng khoai gần 1 hectare vốn đầu tư khoảng 100 triệu nhưng khó lòng thu lại được sau trận lũ về sớm này.
Tương tự như khoai.
Nhiều diện tích vườn cây ăn trái như xoài, cam quýt vừa mới trồng hay đang trong giai đoạn lấy trái cũng bị nước lũ tràn bờ, gây ngập úng.
Theo địa phương, hiện nay có khoảng 60 hectare lúa, môn cùng với vườn cây ăn trái ở ấp An Quế, xã Mỹ An Hưng Bê vừa bị lũ tràn đê.
Riêng 16 hectare lúa khoai, vườn cây ăn trái ở khu vực dọc đường đấu nối Vàm Cống, Cao Lãnh đã ngập sâu, bà con đang khẩn trương thu hoạch.
Với tình trạng lũ về sớm lại lên nhanh, hiện nay nhiều bà con và ngành chức năng huyện.
Đang khẩn trương ra soát, gia cố tôn cao các đoạn đê bao thấp, sung yếu nhằm hạn chế ảnh hưởng 2.000 hecta vườn cây ăn trái và 11.000 hecta lúa, hoa màu các loại của huyện.
Mùa lũ về, bên cạnh việc mang theo các sản vật đặc trưng thủy sản giúp người dân mưu sinh tăng thu nhập.
Tuy nhiên, đối với những người dân vùng sâu vùng xa, nhất là các hộ dân sống trên đồng nước nổi, họ luôn lo lắng bảo vệ tài sản, đặc biệt là tính mạng của con em mình.
Tại các xã vùng trũng thấp Thường Lạc, Thường Thới Hậu A, Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, những ngày này nước đã tràn đồng.
Lũ về sớm và lớn cùng kỳ nên một số nhà dân sống cặp theo tuyến đê bao của địa phương phải chịu chia cắt, việc đi lại phải lưu thông bằng xuồng.
Những ngày qua, người dân phải tất bật kê cao đồ đạc, nhà cửa để tránh lũ.
Rất sớm hơn năm ngoái cả cả tháng rồi đó, nhưng mà nó cao hơn là cũng thước mấy rồi đó. Hổm rày thì kê củi này kia đó, bữa nay thì là chuẩn bị nhà đó.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp, mực nước được đo tại trạm Tân Châu ngày 14 tháng 8 tương đương 3,6 m. Mực nước này cao hơn cùng kỳ năm 2017 trên 1 mét.
Để ứng phó với cái tình hình lũ lớn hiện nay thì đối với địa phương thì đã có.
Cái công tác chuẩn bị củng cố lại các cái tổ tìm kiếm cứu nạn trên các cái điểm xung yếu.
Riêng đối với các cái cơ sở hạ tầng để phục vụ dân sinh thì là có cái công tác chuẩn bị ngay từ đầu năm.
Khi mà là có cái tình hình mà lũ lớn đột biến xảy ra thì phải có cái phương án di dời.
Do đặc thù kênh rạch chằng chịt, hàng trăm nhà dân ở huyện đầu nguồn Hồng Ngự bố trí theo các sông kênh rạch và các đê bao sản xuất.
Do vậy, các địa phương cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhắc nhở nhân dân.
Chằng néo nhà cửa đề phòng rông lốc, tăng cường các biện pháp bảo vệ trẻ em trong mùa lũ.
Đối với các khu vực xuống giống vụ ba, theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến thời tiết, mực nước lũ để cùng địa phương có giải pháp đảm bảo an toàn các diện tích sản xuất.
Thưa quý vị, mùa lũ về, hoạt động khai thác đánh bắt thủy sản diễn ra nhộn nhịp ở khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là việc khai thác bằng sung điện rất nguy hiểm vẫn còn diễn ra.
Mới đây đã xảy ra một vụ tai nạn do bất cẩn khi đánh bắt cá bằng xung điện làm một người thiệt mạng ở thị xã Hồng Ngự. Dọc theo các tuyến kênh, sông, rạch, khu vực đầu nguồn các huyện Hồng Ngự, Tân Hồng, thị xã Hồng Ngự, nhiều phương tiện sử dụng xung điện trái phép đánh bắt thủy sản vẫn còn diễn ra. Hoạt động này không chỉ gây cạn kiệt nguồn lợi thủy sản mà còn trực tiếp gây nguy hiểm cho người sử dụng. Những phương tiện này thường hoạt động trên đồng trống, vắng người và thậm
Có người còn vác trên vai, tiếp xúc trực tiếp với nguồn điện.
Hành động này nguy hiểm, có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào nếu không có người ứng cứu kịp thời.
Thực tế, hàng năm khi vào mùa lũ, tại tỉnh Đồng Tháp đều xảy ra vài trường hợp tai nạn điện.
Đây là nỗi lo tiềm ẩn.
Để hạn chế tối đa tình trạng này, ngoài sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền địa phương, thì mỗi người dân cần nói không với sung điện trong đánh bắt thủy sản.
Tiếp theo chương trình, cứu hộ thành công hai cá thể gấu ở Thái Nguyên.
Người thanh niên khuyết tật nhiệt tình với công tác từ thiện.
Theo thống kê của Tổng cục Kiểm lâm, tính đến cuối tháng 7 năm 2018, Việt Nam còn khoảng 780 cá thể gấu được nuôi nhốt trong các hộ gia đình. Năm 2000.
Năm, Chính phủ Việt Nam đã cam kết nỗ lực chấm dứt.
Việc nuôi nhốt gấu và tái khẳng định quan điểm này trong năm 2015.
Vừa qua tại Thái Nguyên, các tổ chức phi chính phủ về bảo vệ gấu cùng các cơ quan chức năng và người dân đã trao trả hai cá thể gấu về Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt.
Từng bước thúc đẩy chấm dứt hoàn toàn tình trạng nuôi nhốt gấu lấy mật ở Việt Nam.
Hoa Lan và Hoa Trà là tên của hai cá thể gấu được nuôi nhốt tại nhà ông Trần Văn Trách, thành phố Thái Nguyên.
Gần 15 năm sống trong điều kiện nuôi nhốt.
Ngày hôm nay, những cá thể gấu này được ông Trách tự nguyện trao trả và có cơ hội thay.

Thảo, tuyên truyền rồi là giới thiệu các cái hình ảnh về cuộc sống của gấu.
Để từ đó các cái chủ trại gấu họ nhìn nhận một cách tích cực hơn, mới lạ hơn về cái cuộc sống của một động vật hoang dã cần được sống như thế nào.
Và để thay đổi cái nhận thức của mọi người về cái cách mà con người đối xử với động vật.
Để thực hiện việc cứu hộ, các đơn vị liên quan đã tiến hành gây mê, kiểm tra sức khỏe từng con gấu kỹ lưỡng.
Do sinh sống nhiều năm trong điều kiện nuôi nhốt, các cá thể gấu này ít vận động.
Dẫn đến thừa cân, chế độ dinh dưỡng không bảo đảm cũng dẫn đến một số bệnh tật.
Sau quá trình kiểm tra, các cá thể gấu sẽ được chuyển sang chuồng mới và đưa lên xe vận chuyển về trung tâm cứu hộ, bắt đầu cuộc sống mới.
Đây là kết quả của việc nâng cao nhận thức cho các chủ trại gấu.
Trước khi đưa hai cá thể gấu này về cái trung tâm cứu hộ Ninh Bình, đất Việt ấy, thì tôi có được mời đi tham quan.
Và tôi thấy cái điều kiện chăm sóc.
Tốt hơn gia đình nhà tôi chăm sóc.
Nên là cả gia đình nhà tôi hoàn toàn nhất trí và tự nguyện và cảm thấy phấn khởi khi chuyển giao cho trung tâm.
Và để tạo điều kiện cho hai cá thể này được sống trong môi trường tự nhiên tốt hơn trong gia đình nhà tôi.
Với việc gia đình ông Trách tự nguyện chuyển giao hai cá thể gấu, Thái Nguyên hiện chỉ còn ba cá thể gấu đang bị nuôi nhốt.
Những đợt chuyển giao gấu gần đây là tín hiệu tốt cho thấy tình trạng nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam đang sớm.
Đi đến hồi kết.
Chỉ trong những tháng đầu năm, đã có 8 cá thể gấu tại 5 tỉnh thành được chuyển giao đến các trung tâm cứu hộ.
Đặc biệt, Ninh Bình và Cần Thơ đã về đích thành công trong chặng đường chấm dứt tình trạng nuôi nhốt gấu.
Đưa tổng số địa phương không có gấu nuôi nhốt lên 22 tỉnh thành.
Vừa qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thừa Thiên Huế và Tổ chức Trẻ Em Rồng Xanh Úc tổng kết 4 năm thực hiện dự án.
Ngăn chặn tình trạng trẻ em di cư tự do đi làm ăn và lạm dụng sức lao động tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và khởi động dự án giai đoạn 2018-2019.
Năm qua, dự án đã tổ chức 10 lượt đón 39 trẻ bỏ học lao động sớm trở về với gia đình.
Trợ cấp tiền sinh hoạt cho trẻ được hồi ra và có nguy cơ lao động sớm.
Có khoảng 500 lượt gia đình được tặng quà với tổng trị giá 200 triệu đồng.
Hỗ trợ học phí vào năm học mới cho hơn 1 lượt trẻ.
Với kinh phí hơn 2 tỷ đồng.
Giai đoạn 2018-2019, dự án sẽ tiếp tục triển khai địa bàn 14 xã của hai huyện Phú Vang và Phú Lộc.
Hỗ trợ đưa trẻ về gia đình tái hòa nhập.
Trẻ em có nguy cơ di cư tự do, nâng cao kỹ năng năng lực cho lãnh đạo và cộng đồng.
Thực hiện các hoạt động nhằm tạo môi trường an toàn lành mạnh cho trẻ đã từng di cư lao động sớm.
Các trẻ có nguy cơ.
Mới đây tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Quảng Nam tổ chức họp báo giới thiệu Ngày hội Văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba.
Tại tỉnh Quảng Nam năm 2018 với chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc miền Trung.
Trong thời kỳ đổi mới, hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Ngày hội có sự tham gia của hơn 2.000 nghệ nhân nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công, vận động viên quần chúng.
Đại diện cho 20 dân tộc miền Trung: Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận. Ngày hội còn có phần trưng bày triển lãm, giới thiệu quảng bá sản phẩm văn hóa đặc trưng các dân tộc.
Và hoạt động trưng bày, giới thiệu ẩm thực dân tộc.
Ngày hội văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8.
Lễ khai mạc vào lúc 20 giờ tại sân khấu quảng trường 24 tháng 3, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8.
Tại phố đi.
Bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh diễn ra sự kiện Festival Múa rối Việt Nam lần thứ nhất với chủ đề.
Giấc mơ xanh. Sự kiện nhằm đưa loại hình nghệ thuật múa rối đến gần hơn với công chúng.
Liên hoan Múa rối Việt Nam lần này có sự tham gia của Nhà hát Múa rối Việt Nam, Nhà hát Múa rối Phương Nam.
Nhà hát Múa rối Hải Phòng, Nhà hát Nghệ thuật Cánh Diều, Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Đồng Nai.
Dưới sự chỉ đạo nghệ thuật và tổng đạo diễn là Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, nghệ sĩ nhân dân Vương Duy Biên.
Liên hoan có một sân khấu chính và 5 sân khấu phụ được dựng trên phố đi bộ.
Chương trình là tổng hòa của các loại hình của múa rối như rối cạn, rối nước, rối dây, rối que.
Cũng như kết hợp múa rối cùng loại hình nghệ thuật khác tạo sự hấp dẫn cho khán giả.
Điều đặc biệt, ban tổ chức đã mời 1.500 em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn tại các mái ấm, nhà mở.
Khu nuôi dạy trẻ em cơ nhở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trở thành khán giả của chương trình.
Và trao 400 triệu đồng để hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 10 căn nhà cho những trường hợp đặc biệt cần được giúp đỡ.
Thông qua festival lần này, ban tổ chức mong muốn sẽ giúp giới thiệu và đưa loại hình nghệ thuật múa rối.
Đến gần hơn với công chúng phương Nam và du khách quốc tế, đồng thời góp phần vào hoạt động bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa của loại hình nghệ thuật truyền thống độc đáo này.
Làn sóng hiện đại lấn át, chật vật tuyển sinh, già hóa sân khấu là những thực trạng đáng báo động.
Đối với nghệ thuật truyền thống hiện nay. Trước khó khăn đó, Nhà hát Tuồng Việt Nam đã mạnh dạn đổi mới.
Khi lần lượt cho ra mắt nhiều tác phẩm hợp tác quốc tế nhằm tìm hướng đi mới cho nghệ thuật truyền thống.
Trong nhiều năm trở lại đây, nhà hát tuồng Việt Nam cũng nằm trong khó khăn chung của các nhà hát nghệ thuật.
Trong hoàn cảnh đó, Nhà hát tuồng Việt Nam đã chọn Singapore là một trong những đối tác đầu tiên.
Trong mục tiêu đưa nghệ thuật tuồng ra nước ngoài. Ngoài tác phẩm huyền thoại Ngọn đồi đỏ được ra mắt.
Trong thời gian này, trước đó nhà hát tuồng cũng đã trực tiếp hoàn thiện và cho ra mắt vở diễn.
Dưới bóng đa huyền thoại, vở diễn cũng đã được đưa đi lưu diễn ở Singapore và nhiều nước châu Á.
Trong những năm qua, Nhà hát Tuồng Việt Nam cũng đã phối hợp với Singapore, với Quỹ Phát triển Văn hóa của Singapore tổ chức xây dựng rất nhiều các tác phẩm.
Đặc biệt hơn nữa là có ngài tiến sĩ Chu Su Pông là người rất hiểu và rất quan tâm và có cái tình cảm rất sâu nặng với văn hóa của Việt Nam.
Đã giúp cho Nhà hát Tuồng Việt Nam và một số các đơn vị nghệ thuật trong Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xây dựng các tác phẩm nghệ thuật để giới thiệu quảng bá những giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Cũng như văn hóa nghệ thuật của Việt Nam đến với các nước trên thế giới.
Dù yếu tố ngoại của các vở diễn như Dưới bóng đao huyền thoại hay Huyền thoại ngọn đồi đỏ chiếm đến 50% cấu thành.
Nhưng vở tuồng vẫn là một sản phẩm văn hóa đậm chất Việt.
Điều đó được thể hiện trong thiết kế mỹ thuật rất gần gũi với người Việt và cách diễn, cách thoại không thể lẫn vào đâu của tuồng Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái điều kiện tốt nhất để mình nhìn ra được cái sự thay đổi của sân khấu bên ngoài.
Chúng ta có thể đi được nhiều, chúng ta hợp tác được nhiều và từ đó chúng ta nhìn lại xem cái nghệ thuật sân khấu của chúng ta.
Thì nên cần phải làm cái điều gì để thứ nhất là vừa gìn giữ được cái sân khấu truyền thống và vừa mở cửa cho nó.
Để nó tiếp cận với công chúng khán giả trong nước và công chúng khán giả quốc tế.
Sau các buổi biểu diễn ra mắt khán giả trong nước.
Dưới bóng đa huyền thoại và huyền thoại ngọn đồi đỏ đã và sẽ tham gia biểu diễn tại Singapore.
Và tham gia các festival ở Trung Quốc, Hàn Quốc nhằm đưa nghệ thuật tuồng đến gần hơn với khán giả quốc tế.
Với mong muốn lan tỏa giá trị văn hóa truyền thống để tìm đất sống cho tuồng.
Bằng sự nỗ lực của đội ngũ ban lãnh đạo và tập thể diễn viên.
Nhà hát tuồng đang từng bước tiếp cận với khán giả trong nước cũng như quốc tế bằng nhiều hướng đi mới.
Có thể việc hợp tác quốc tế còn nhiều khó khăn và thách thức.
Nhưng với cách làm này sẽ là kim chỉ nam cho nhiều nhà hát truyền thống khác.
Nâng cao hơn nữa chất lượng từng vở diễn và xa hơn là quảng bá văn hóa dân tộc tới bạn bè quốc tế.
tại huyện nam sách tỉnh hải dương có một câu lọc bộ thiện nguyện mang tên sức trẻ nam sách
Đây là khoản đóng góp lớn nhất cho các nỗ lực tái thiết các khu vực trước kia do IS kiểm soát.
Đóng góp của Ả Rập Xê Út nhằm hỗ trợ các dự án ổn định tình hình nhằm hồi sinh các cộng đồng dân cư tại Raqqa.
Đã bị IS tàn phá, giúp những người Syri rời bỏ nhà cửa hồi hương và đảm bảo IS không quay trở lại đe dọa Syri cùng các nước láng giềng.
Bất chấp thất bại của IS tại Syri và Iraq, theo báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc.
Vẫn còn khoảng từ 20.000 đến 30.000 tay súng IS.
Hoạt động tại hai nước này. Ả Rập Xê Út là đồng minh Ả Rập lớn nhất của Mỹ trong liên minh chống IS do Mỹ đứng đầu.
Trong khi đó, vòng đàm phán mới về việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU bước vào ngày làm việc thứ ba tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Đồng bảng Anh ngày hôm qua đã rơi xuống mức thấp nhất trong 14 tháng qua.
Do có nhiều lo ngại liên quan đến việc Anh và Liên minh châu Âu EU không thống nhất được các điều khoản Brexit.
Chốt phiên giao dịch ngày hôm qua.
Một bảng Anh có giá 1,26 đô la Mỹ, mức thấp nhất kể từ tháng 6 năm 2000.
Nếu tính từ tháng 4 đến nay, đồng bảng đã mất khoảng 12% giá trị so với đồng đô la Mỹ.
Một đồng đô la Mỹ mạnh và những lo ngại ngày càng tăng về việc Anh sẽ không đạt được thỏa thuận trước khi rời EU vào tháng 3 năm 2019 đã đè nặng lên đồng bảng.
Rất ít người cho rằng việc Ngân hàng Trung ương Anh tăng lãi suất hồi đầu tháng này là một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm cho nền kinh tế.
Vì tương lai của nước Anh.
Và các cơ hội tiếp cận thị trường châu Âu vẫn là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Cho đến thời điểm này, Anh và EU đã nhất trí với nhau được 80% nội dung đàm phán Brexit.
Tuy nhiên, 20% còn lại là những vấn đề mấu chốt và có ảnh hưởng quyết định đến số phận của thỏa thuận Brexit.
Đó là đường biên giới giữa Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland cùng một số điều khoản trong thỏa thuận thương mại mới giữa Anh và EU.
Sau vụ sập cầu cao tốc Morandi ở thành phố cảng Genoa thuộc miền Bắc Italia.
Vào ngày 14 tháng 8, chính phủ Italia tuyên bố sẽ rà soát và thanh tra lại toàn bộ công trình hạ tầng cũ của nước này.
Kết quả được cho thấy cơ sở hạ tầng cũ kỹ của nước này đang đối mặt với nhiều vấn đề.
Số liệu của cơ quan thống kê quốc gia Italia cho thấy hiện có hơn 2 triệu ngôi nhà ở trên khắp cả nước.
Đang trong tình trạng xuống cấp và không ổn định.
Hơn 156 trần nhà tại các ngôi trường ở nước này đã bị sập trong vòng 5 năm qua.
Cây cầu Morandi được coi là.
Miện của ngành kỹ thuật xây dựng Italia khi được khánh thành năm 1967, là cây cầu thứ 12 bị sập kể từ năm 2000.
Có tới 5 trong số 12 cây cầu này bị sập trong vòng 5 năm qua.
Nguyên nhân gây ra tình trạng trên là do trong những năm 1960, thời kỳ bùng nổ về xây dựng ở Italia.
Nhiều cây cầu, đường xá, nhà cửa và trường học được xây dựng mà thường là bằng các vật liệu rẻ tiền nhằm gia tăng lợi nhuận cho các nhà thầu.
Ngoài ra, có tới 1/5 nhà.
Cửa nước này đang trong tình trạng xuống cấp, có nguy cơ bị sập bất cứ lúc nào, như vụ sập tòa nhà ở Torre Annunziata làm 8 người thiệt mạng.
Giới chuyên gia ước tính hiện ở Italia có khoảng 300 cây cầu đang có nguy cơ bị sập, đòi hỏi phải đầu tư một khoản tiền lớn để duy tu bảo dưỡng.
Liên quan đến vụ sập cầu cao tốc Morandi, hiện số lượng người thiệt mạng được công bố chính thức là 38 người và từ 10 đến 20 người vẫn đang mất tích.
Chính phủ Italia tuyên bố quốc tang vào ngày 18 tháng 8 để tưởng nhớ.
Các nạn nhân. Chính phủ Nhật Bản đã bắt đầu tiến hành thảo luận nhằm xây dựng một chiến lược giảm thiểu rác thải nhựa, hướng đến mục tiêu đưa Nhật Bản trở thành nước đi đầu thế giới trong việc hạn chế tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa trong môi trường.
Một ủy ban thuộc Hội đồng Môi trường Trung ương Nhật Bản cho rằng nước này vẫn chậm trễ trong việc đưa ra các giải pháp cứng rắn như cấm mua bán và sử dụng túi nhựa.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hỗ trợ công nghệ.
Giải quyết vấn đề rác thải nhựa.
Dự kiến nội dung các vòng thảo luận là nghiên cứu cách thức khôi phục và tái chế hiệu quả các đồ dùng bằng nhựa dùng một lần.
Thúc đẩy sử dụng nhựa sinh học có nguồn gốc từ chất thải nông nghiệp, có thể dễ dàng phân hủy trong tự nhiên.
Cũng như hỗ trợ các nước đang phát triển giải quyết vấn đề rác thải nhựa.
Nhật Bản là quốc gia xả ra môi trường lượng rác thải nhựa lớn thứ hai thế giới sau Mỹ.
Theo Liên Hợp Quốc, 8 triệu tấn rác thải nhựa được đổ xuống các đại dương của thế giới mỗi năm.
Chỉ có 9% rác thải nhựa được tái chế sau khi sử dụng.
Phần lớn bị thải ra môi trường, chủ yếu là đại dương, khiến các hệ sinh thái biển thiệt hại mỗi năm 8 tỷ đô la.
Lần đầu tiên các nhà khoa học đã giải mã được toàn bộ hệ gen của lúa mì.
Thành tiệu khoa học này hứa hẹn sẽ tăng năng suất lúa mì.
Giúp đáp ứng nhu cầu lương thực của dân số thế giới ngày càng tăng trong những thập kỷ tới.
Phải mất tới 13 năm, nhóm nghiên cứu mới giải mã toàn bộ bộ gen của lúa mì được trồng phổ biến nhất trên thế giới.
Bởi bộ gen lúa mì có số gen nhiều gấp 5 lần so với bộ gen của con người.
Ước tính năng suất lúa mì cần tăng 1,6% mỗi năm để đáp ứng nhu cầu của dân số thế giới.
Dự đoán lên tới 9,6 tỷ người vào năm hai nghìn.
Kết quả nghiên cứu mới trên sẽ đẩy nhanh các nỗ lực của giới khoa học.
Nhằm xác định các loại gen lúa mì.
Vai trò quan trọng đối với nông nghiệp, trong đó có những gen giúp chống sâu bệnh.
Qua đó nhân giống các loại lúa mì có khả năng chịu hạn hoặc kháng bệnh cao.
Lúa mì là loại ngũ cốc khó phát triển ở điều kiện thời tiết nóng và khô.
Nhất là trong bối cảnh trái đất đang nóng lên do biến đổi khí hậu.
Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.